Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức hội thảo góp ý dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Với chủ đề giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ, nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Trưởng ban chỉ đạo lấy ý kiến nhân dân góp ý các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đã tham dự và chủ trì hội thảo.
Các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến, trong đó khẳng định giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ, nguồn nhân lực chất lượng cao là động lực then chốt để trọng dụng nhân tài.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, đáp ứng yêu cầu của công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Các đại biểu cũng tập trung thảo luận về những hạn chế trong đổi mới giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ chưa đáp ứng yêu cầu thị trường lao động.
Đầu tư cho khoa học công nghệ còn thấp, hiệu quả chưa cao, đồng thời có ý kiến cho rằng cần thiết phải xây dựng và hoàn thiện cơ chế.
Chính sách pháp luật để đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả trong nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ của các cơ sở giáo dục.
Gắn kết chặt chẽ giáo dục đào tạo với nghiên cứu ứng dụng công nghệ mới.
Để triển khai các hoạt động nghiên cứu.
Đóng góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Sáng nay, Báo Pháp luật Việt Nam, Bộ Tư pháp đã tổ chức tọa đàm góp ý dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Các ý kiến đều thống nhất, chất lượng văn kiện lần này cao hơn, có tính toàn diện hơn, sắc nét hơn so với các văn kiện trước đây.
Góp ý vào chủ trương lớn công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước trong dự thảo văn kiện.
Nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Tư pháp cho rằng nên đặt trọng tâm công nghiệp hóa vào nông nghiệp. Đúng công nghiệp hóa, nhưng chú trọng công nghiệp hóa nền nông nghiệp Việt Nam, hiện đại hóa nền nông nghiệp Việt Nam, không để cái tình trạng thế kỷ 20 rồi nông dân vẫn dùng cuốc dùng cày như ngày xưa, vẫn canh tác một cách manh mún như ngày xưa, vẫn là bán sản phẩm thô như ngày xưa. Tiếp.
đúng công nghiệp hóa nhưng chú trọng công nghiệp hóa đến nông nghiệp việt nam
hiện đại hóa đến nông nghiệp việt nam không để tình trạng thế kỷ hai mươi rồi nông dân vẫn rủ cốc rủ cày như ngày xưa
vẫn canh thắt một cách nhanh hốn như ngày xưa vẫn lập bán thảm phòng thô như ngày xưa

một số ý kiến cho rằng cần viết cụ thể hơn rõ ràng hơn

Những điểm chính, cốt lõi của văn kiện, những thành tiệu của 35 năm thực hiện công cuộc đổi mới của Đảng ta.
Cũng đã được các đại biểu góp ý, làm sáng tỏ các vấn đề nhằm hoàn thiện văn kiện trước khi trình Đại hội đại biểu lần thứ.